Liên quan đến thông tin về con tàu Vietship 01 bị mắc cạn trên vùng biển Quảng Trị.
Cách bờ biển Cửa Việt khoảng 400 mét, các lực lượng chức năng vẫn đang tập trung hết nhân lực.
Để cứu hộ các thuyền viên đang gặp nạn trên con tàu này.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng vừa cứu thành công hai người vào bờ an toàn.
Trên tàu vẫn còn 9 thuyền viên.
Tại thời điểm mắc cạn, trên tàu Vietship 1 có 12 thuyền viên.
Lực lượng chức năng đã cứu được 4 người.
Đến 9 giờ 45 phút hôm nay, bốn ngư dân đã sử dụng tàu nhỏ để áp sát tàu bị nạn.
Tuy nhiên, do sóng cao gió lớn nên thuyền cứu nạn bị lật.
Ba ngư dân bám được vào tàu Vietship 1, một ngư dân bơi được vào bờ.
Vào lúc 15 giờ, một thuyền cứu hộ khác tiếp tục ra ứng cứu và cứu hộ được hai ngư dân trên tàu mắc cạn.
Hiện hai thuyền viên đang được đội ngũ y tế chăm sóc theo dõi, sức khỏe cơ bản ổn định.
Các thuyền viên bị nạn còn lại hiện sức khỏe rất yếu, nhiều ngày không được ăn uống và có hai người đang bị thương.
Các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đang sử dụng thêm các phương án khác.
Để có thể sớm áp sát tàu bị nạn, đưa thuyền viên vào bờ. Thưa quý vị và các bạn, sau nhiều giờ cứu hộ liên tục thì đến 17 giờ ngày hôm nay, lực lượng chức năng tại tỉnh Quảng Trị đã sử dụng tàu cao su để có thể áp sát được tàu bị nạn. Và lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang chạy đua với thời gian để có thể sớm đưa các thuyền viên vào bờ.